Xác minh quá trình mà vào từ thời gian vào chiều ngày 24 đến rạng sáng ngày 25 tháng 8 thì thời gian này chị vợ của nạn nhân là đi đâu làm gì. Thì.
Cơ quan điều tra cũng đã xác minh và dần dần làm rõ rằng là thời gian đó thì người vợ là có mặt ở nhà và đang nuôi con nhỏ.
Nên không có thời gian tiếp xúc với lại bất kỳ người nào khác hoặc là đi có đủ thời gian để mà thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Nên chính vì thế thì cơ quan điều tra đã loại trừ cái mối quan hệ giữa là mâu thuẫn trong quan hệ vợ chồng.
Xác minh các mối quan hệ của nạn nhân từ thân nhân gia đình đến các mối quan hệ ngoài xã hội nhưng không phát hiện dấu hiệu khả nghi. Vậy manh mối của vụ án nằm ở đâu? Và để làm việc với gia đình để xác định được cái thời gian mà anh Hiệp không về nhà. Thì
nhưng không phát hiện dấu hiệu khả nghi vậy minh mối của vụ án nằm ở đâu
Nó có đi công việc riêng, nhưng đến sáng ngày 25 tháng 8 thì không có về. Thì qua những thông tin đó thì mình làm việc với gia đình.
Thì gia đình mới cung cấp là khi đi thì ảnh mặc những trang phục rồi mang theo một phương tiện.
Là anh đi là có đi một chiếc xe Novo LX là màu vàng.
Thì ảnh đi ra, ảnh đi một mình, còn lại là ảnh nói ra ra với bạn.
Phát động phong chúng cung cấp thì nạn nhân này là người ở huyện Mộ Đức ra.
Và nạn nhân đã từng có cái quan hệ đồng tính với một số đối tượng trên địa bàn thành phố Ngãi.
Thì từ cái manh mối này chúng ta xác định và có tài liệu chứng minh rằng là lâu lâu là nạn nhân ra Quảng Ngãi và có tiếp xúc với một số đối tượng đồng tính để đi đến nơi vắng vẻ để mà tâm sự quan hệ đồng tính.
Sau khi có được thông tin gia đình và một số nhân chứng cung cấp, ban chuyên án đã cử ngay tổ trinh sát với những nhiệm vụ khác nhau.
Tổ thứ nhất đi ra soát truy tìm tung tích chiếc xe máy của nạn nhân hiện giờ đang ở đâu.
Và tổ thứ hai nhận nhiệm vụ đi giả soát tất cả các mối quan hệ của nạn nhân trên thành phố Quảng Ngãi.
Anh Hiệp, sau đó cả hai đi đâu làm gì thì anh Nghĩa hoàn toàn không biết.
Sau đó Nghĩa mới trình bày đặc điểm đối tượng thì đối tượng khoảng 25 đến 26 tuổi, ốm, khuôn mặt thì gầy, đen.
Mà đối tượng thì cái lầm lầm lì lì, rất là cái tướng người rất là sát thủ.
Thế thì chúng tôi rà soát từ Nghĩa và từ bạn của Nghĩa trong Bình Định thì mô tả đối tượng Hiệp này, điểm này là rất là gần giống như nhau, phù hợp.
Chúng tôi mới càng ngày mới càng thấy rằng là cái củng cố cái tài liệu chứng cứ nó phù hợp với cái đối tượng.
Để làm rõ cái người mà tên Ngọc này có phải là đối tượng phạm tội hay không.
Thì chúng tôi tiến hành rà soát những cái mối quan hệ khác.
Ngọc đến Quảng Ngãi vào thời điểm nào, quan hệ tiếp xúc với ai, dùng phương tiện gì để đi đến đây.
Và nguyên nhân vì sao đi đến đây thì chúng tôi đã làm rõ những mối quan hệ khác.
Từ thông tin do Nghĩa cung cấp, các trinh sát đã đưa đối tượng Ngọc vào diện tình nghi số 1.
Tuy nhiên hình ảnh lai lịch, nhân thân quê quán và cả số điện thoại của Ngọc.
Thì ngay chính cả Nghĩa và bạn anh Nghĩa ở Bình Định hoàn toàn không nắm rõ.
Đáng nói, những thông tin này được cơ quan điều tra nhận định.
Có thể không đúng do chính đối tượng tự bịa đặt ra với mục đích đánh lừa những người mình gặp.
Tìm cái nhân thân và cái lê lịch của người tên Ngọc này như thế nào.
Và cái quan trọng nhất là có cái hình ảnh nào chung với chụp chung với nhau không để mà mình làm cái ảnh nhận dạng.
Nhưng ngược lại là đối tượng này rất là manh động và đối tượng này rất là cái có rất là xảo trá là.
Khi đi thì không mang rất ít đồ quần áo và không.
Khi đi thì không còn để lại bất kỳ một cái dấu vết gì của mình.
Đối tượng Ngọc này là cái giả thiết ban đầu đưa ra.
Chúng tôi đưa đối tượng Ngọc là đối tượng chính của vụ án và chúng tôi tập trung.
Cái thời gian bất minh của cái đối tượng Ngọc này và anh Hiệp thì thời gian này nó diễn ra khoảng cỡ 2 tiếng đồng hồ.
Và cái thời gian này là chúng tôi có cái căn cứ như trích xuất camera của các cái cây xăng.
Nơi mà anh Hiệp đang chở đối tượng Ngọc này đi chơi xăng, nó vô cây xăng đổ xăng.
Sang đó mới bỏ cái ví vô trong cái xe đó.
Cái xe thì chúng tôi trích xuất được và ghi lời khai của cái người bán xăng.
Thì thấy được đặc điểm của đối tượng Ngọc này nó nổi lên là phù hợp với các cái nhân chứng khác.
Các người dân khác họ đã mô tả cho chúng tôi.
Thì chúng tôi mới thu thập các nguồn tin đó, tập hợp dựng lên một cái bức họa.
Cái hình ảnh của cái đối tượng thì tương đối phù hợp.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã cùng với đội họa sĩ chuyên nghiệp tiến hành dựng lại hình ảnh của đối tượng.
Thời điểm trên dung mạo được cho là của Ngọc cũng được phác thảo.
Khoảng 25 đến 27 tuổi, cao 1m65, dáng người gầy, da ngăm đen, nói giọng Bắc, tóc cắt ngắn và bạc 30% khuôn mặt, dài, mắt hai mí, mũi cao, dái tai hơi dài.
Bức ảnh cũng được công an tỉnh Quảng Ngãi đưa lên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Để người dân nắm thông tin.
Vào những năm 2014, hệ thống camera chỉ có tại trạm thu phí cây xăng và một số cơ sở kinh doanh, chứ chưa phổ biến như bây giờ.
Nên ban chuyên án đã cử một tổ đi trích xuất camera để ra lại hướng tẩu thoát của đối tượng.
Để xác định hắn đang ở đâu.
Về cái việc phương tiện thì chỉ phát hiện tại trạm thu phí, sau đó là không phát hiện được phương tiện ở đâu nữa.
Thì dẫn đến là cái lúc này là thông tin về đối tượng Ngọc bắt đầu là nó mờ dần.
Thì nó làm rất là khó khăn trong cái hoạt động của cơ quan điều tra công an Quảng Ngãi.
Chính những khó khăn đó thì cơ quan điều tra cũng bắt đầu đi tìm phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Đối tượng nào.
Thường hay dùng dao và có những quan hệ về giới đồng tính hay như thế nào.
Hay là giết nhằm để cướp tài sản, để tìm ra những cái điểm chung của đặc điểm chung của đối tượng.
Thì trong đồng đó trong một tháng, hơn một tháng rưỡi trời.
Nhận định tình hình là đối tượng này là giọng nói là không phải người Quảng.
Nhưng mà là cũng không loại bỏ khả năng cũng là những đối tượng hình sự trên địa bàn.
Các mũi trinh sát còn lại từ công an huyện, công an thành phố đã phối hợp với tất cả.
Mà ở toàn bộ tất cả các địa phương.
Mở rộng toàn diện các đối tượng trên địa bàn tỉnh, sàng lọc những đối tượng nào có đặc điểm.
Có giọng nói mà giống của đối tượng.
Từ đó chúng ta bố trí trinh sát, theo dõi đối tượng có những biểu hiện về di biến động.
Về sinh hoạt của đối tượng trong thời gian tiếp theo.
Giữa lúc cuộc truy tìm của đối tượng Ngọc và hung thủ thực sự của vụ án trên bến Tam Thương.
Phường Nghĩa Chánh dường như đang đi vào bế tắc.
Ban chuyên án họp lại để cùng tổng hợp và sắp xếp lại các đầu mối.
Xem có bỏ.
xem có bỏ lọt chi tiết nào không
Tiếp đến, cử một tổ điều tra có nhiệm vụ nghiên cứu lại tất cả các vụ án trong nước.
Thời gian vừa qua, xem có mặt mũi nào hé mở.
Qua những cái lần mà phối hợp với là các tỉnh bạn thì có nổi lên một cái vụ việc.
Cũng xảy ra tương tự như thế này tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì.
Qua sàng lọc nghiên cứu hồ sơ thì cái vụ việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra trước đó thì cũng chưa tìm ra được đối tượng.
Thì qua đó là sàng lọc với kết hợp hai hồ sơ này và nhận định khả năng đối tượng gây ra hai vụ là một.
Thì đến tháng 12 năm 2014 thì tại Bà Rịa Vũng Tàu là có một vụ việc diễn ra tương tự như thế.
Đối với một nạn nhân thì cũng bị cướp của, giết người và dùng dao đâm vào có cái vị.
Trí gần như là tương tự với lại cái vụ việc tại Quảng Ngãi và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các mũi trinh sát được sự quan tâm của lãnh đạo tung các mũi trinh sát vào Bà Rịa Vũng Tàu xác minh đối tượng.
Vụ án xảy ra tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu vào ngày 15 tháng 12 năm 2014.
Nạn nhân tên là Nguyễn Hoàng Ngân, sinh năm 1975.
Chủ tiệm cơm chay Âu Lạc bị giết chết bằng dao.
Với những phương thức và thủ đoạn.
Giống y hệt như vụ ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Quảng Ngãi.
Còn bị hung thủ cướp đi một chiếc xe máy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2014, tại công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan điều tra của thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng phối hợp và xác định đối tượng nghi vấn là Trần Văn Điểm.
Sinh năm 1987.
Thường trú tại thôn Quảng Xuyên, xã Tứ Xuyên, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Tại thành phố Vũng Tàu, các tổ trinh sát mật phục bám sát đối tượng trong chuyên án.
Xác định hắn đang trốn tại nhà người quen.
Ngày 20 tháng 12 năm 2014, các mũi trinh sát bí mật khép chặt vòng vây đồng loạt bất ngờ tấn công.
Đấu tranh trực tiếp với đối tượng.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi được.
Thì đối tượng buộc.
Phải cúi đầu nhận tội.
Và đối tượng khai ra sau khi giết anh Hiệp.
Thì đối tượng đã dùng chiếc xe Novo đó lên địa bàn thành phố Gia Lai.
Bán cho một cái người cầm đồ với giá tiền 15 triệu đồng.
Và những chứng cứ tại thu thập được ở cái người mà tiêu thụ chiếc xe đó.
Chúng tôi cũng đã làm việc rõ và nó phù hợp.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Điểm còn sử dụng nhiều tên khác.
Bao gồm Quang Hiếu Thành, Ngọc, ngụy tạo bằng nghề massage giác hơi.
Rồi lợi dụng nạn nhân sơ hở, sát hại và cướp tài sản.
Ngoài vụ sát hại em Lê Minh Hiệp ở Quảng Ngãi.
Điểm đã thực hiện 3 trọng án giết người, cướp của khác của 3 nạn nhân khác nhau.
Ở các tỉnh thành thành phố khác như Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng.
Điểm thừa nhận bản thân hắn là người đồng tính.
Lười lao động, lại thích tiêu xài.
Để tìm những con mồi là đối tượng đồng tính, có tài sản.
Sau đó hung thủ.
Rủ dê nạn nhân đến nơi.
Hoang vắng để gây án.
Khi đến thành phố Quảng Ngãi làm quen với anh Lê Minh Hiệp.
Hắn đã thừa nhận chính vì biết anh Hiệp là đồng tính.
Nên Điểm đã chủ động làm quen và rủ anh Hiệp đi tâm sự.
Lợi dụng nơi vắng người, anh Hiệp không.
điểm đã cho anh hiệp một nơi vắng
Cho dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát.
Làm anh Hiệp chết tại chỗ.
Sau đó hắn lục lọi cướp tài sản của nạn nhân.
Rồi bỏ trốn.
Thực tế một đối tượng này rất là nó máu lạnh.
Mà qua làm rõ thì đối tượng này cũng là một đối tượng mà nghiện game.
Và suy nghĩ là giết người cũng giống như là mình trừ họ này kia.
Nhưng mà thực tế hành vi của đối tượng rất là man rợ.
Và những hành.
Vết thương mà nặng.
Của đối tượng gây ra cho nạn nhân thì là.
Toàn những vết thương chí mạng và hậu quả là nạn nhân chết.
Đa phần chết tại chỗ hết.
Bài học đối với người dân thì nên.
Thực sự là cảnh giác.
Với việc mà mang những tài sản có giá trị khi ra đường.
Vì trong vụ án này thì đối tượng mà thực hiện hành vi phạm tội.
Chỉ nhằm là cướp tài sản.
Mặc dù là.
Là nặng nhẹ.
không biết nặng nhăn có tiền ở trong người hay không
Nhưng thấy nạn nhân là có đi xe đắt tiền.
Trong túi là có tiền là thực hiện ra tay sát hại.
Nhằm là cướp tài sản.
Để mà chiếm đoạt nên là.
Khi tiếp xúc với người lạ.
Thì chúng ta cũng nên hạn chế và xem cái nhân thân họ như thế nào.
Và cũng tránh những cái mối quan hệ nó.
Không lành mạnh.
Hành vi của Trần Văn Điểm đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện tính côn đồ.
Coi thường tính mạng của người khác.
Bị cáo tính toán thời gian thực hiện chính xác.
Và lúc ra tay cực kỳ tàn ác.
Nạn nhân tử vong ngay tức khắc.
Để nhằm chiếm đoạt tài sản của họ.
vào ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Tòa án nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên phạt tử hình Trần Văn Điểm.
Về tội giết người.
Và 5 năm đến 7 năm tù.
Về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt đề nghị xử phạt Trần Văn Điểm.
Vụ án khép lại.
Xong để lại nhiều bài học cảnh giác cho người dân.
Và cho lực lượng điều tra.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Người dân cũng cần chủ động phòng ngừa.
Tự trang bị cho mình những kiến thức cần thiết.
Để tự bảo vệ mình.
Đồng thời hỗ trợ bảo vệ những người xung quanh.
Tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Tôi có nhận được cuộc gọi của đồng chí Quyết.
Bí thư đoàn xã.
Và đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Có điện về cái việc mẹ của đồng chí Quyết.
Và hai đứa con của đồng chí Quyết.
Ba bà cháu là có đi chơi từ sáng.
Nhưng mà không thấy về.
Lực lượng địa phương.
Đã tổ chức hơn 100 quân để.
Lagi.
Dò tìm ở các cái ao hồ.
Tại vì thực tế cái khu vực này.
Khu vực xa với trung tâm xã.
Thứ hai là cũng bảo lãnh.
Chủ yếu là các cái đồi cà phê.
Đi nó cũng.
Hiện tượng nó léo.
Mà phải mấy mấy tuổi.
Hai cháu thì rất là nhỏ.
Đứa 3 tuổi, đứa 4 tuổi gì đó.
Cho nên cái việc mà đi lại ở vùng đó.
Cũng dễ dẫn đến cái hiện tượng là.
Có phải trực cho.
Dạ.
Tức là khi tôi gọi.
Gọi vào máy của bà.
Chuông thì vẫn reo.
Nhưng mà tiếng chuông.
Xung quanh hiện trường lúc đó thì.
Không nghe được gì hết.
Lõi cái.
chả nói với bà
Là bà bị chết.
Trước, tại vì.
mà bà vượng nói với bà
mẹ cũng nói gì mà

Cái lá.
bài viết bà vượng lại
Có cái dấu lông tóc.
Trong đó có cả.
tuy nhiên bà vượng không phải
Những cái sợi tóc này là.
Xác định là sợi.
Người.
Thôn Thanh Bình, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng là địa bàn tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số từ các tỉnh phía Bắc tới xây dựng kinh tế mới từ cuối những năm 1970 của thế kỷ trước.
Bà con ở đây sống dựa vào việc trồng các cây nông nghiệp, trong đó chủ yếu là cây cà phê.
Vì sống tha phương nên người dân trong thôn có xu hướng xích lại gần nhau để khỏa lấp nỗi nhớ quê hương và nương tựa hỗ trợ nhau cùng xây dựng kinh tế.
Cuộc sống thanh bình đúng như cái tên của thôn cứ thế diễn ra và chưa một lần để lại điều tiếng.
Thế nhưng, ngày 24 tháng 5 năm 2019, cả thôn bị chấn động bởi thông tin ba công dân của thôn bỗng dưng mất tích bí ẩn.
Tin dữ bắt đầu lan ra từ gia đình anh Đàm Văn Quyết, nguyên trưởng thôn Thanh Bình.
Nay là bí thư đoàn xã Tân Thanh.
Theo đó, mẹ anh Quyết là bà Hoàng Thị Vượng, sinh năm 1948 và hai cháu nội, con trai của Quyết ra khỏi nhà từ sáng ngày 24 tháng 5 đến chiều muộn vẫn không thấy về.
Gia đình đã tổ chức tìm kiếm xung quanh nhà và nhiều lần gọi vào số máy điện thoại của bà Vượng nhưng không có kết quả.